Vượt qua hàng loạt các rào cản kỹ thuật, rào cản thương mại, lần đầu tiên một container sữa Ông Thọ đã được xuất sang thị trường Trung Quốc theo con đường chính ngạch.
Và sự kiện này càng trở nên đặc biệt khi mà cả hai quốc gia Việt Nam và Trung Quốc đều đang thực hiện các biện pháp nghiêm ngặt để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Sau rất nhiều vòng thương thảo, tháng 2 năm 2020, Trung Quốc chính thức cấp mã số xuất khẩu sữa đặc cho Vinamilk.
Và chỉ sau chưa đầy 2 tháng, container sữa đầu tiên từ nhà máy sữa Thống Nhất đã cập bến thị trường đầy tiềm năng này.
Đó là quãng thời gian ngắn tới mức các chuyên gia ngành sữa cũng phải ngạc nhiên.
Vừa đáp ứng sản xuất, vừa đáp ứng công tác phòng chống dịch. Tôi cũng phải ngạc nhiên là bởi vì cái người Việt Nam chúng ta thế ra là trong lúc khó khăn đang rất nỗ lực, không phải vì dịch mà chúng ta không làm bất cứ một vấn đề gì, nhất là vấn đề để mà xuất khẩu sang Trung Quốc đúng cái quy trình, đúng thủ tục và đặc biệt là sản phẩm đảm bảo chất lượng. Đấy là nỗ lực rất lớn của cán bộ nhân viên của công ty Vinamilk.
Không chỉ là tin vui với ngành sữa, sự kiện sữa Ông Thọ được xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc cũng được xem là cột mốc quan trọng đối với hoạt động sản xuất và xuất khẩu nông sản Việt Nam.
Một tin rất là vui, không phải vui cho doanh nghiệp đâu mà là người làm chăn nuôi cho chúng tôi rất là vui.
Bởi vì sản xuất nông nghiệp chúng tôi là thị trường là vô cùng quan trọng.
Xuất khẩu sản phẩm chính ngạch sang các cái nước, nhất là nước lớn như nước Trung Quốc của các doanh nghiệp Vinamilk vừa rồi, đó là cái tín hiệu rất là tốt.
Từ cái bài học thành công của Vinamilk, tôi cho rằng các doanh nghiệp hợp tác xã trong nước sản xuất và xuất khẩu trong lĩnh vực nông sản.
Cần phải chuyển nhanh, chuyển vững chắc sang xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc theo con đường chính ngạch.
Bởi vì trong một thời gian rất ngắn nữa thôi, cái hoạt động xuất khẩu tiểu ngạch.
Sẽ ngày càng trở nên khó khăn và chỉ có con đường xuất khẩu chính ngạch mới có thể bền vững, thâm nhập sâu vào thị trường này.
Cùng với lô hàng đầu tiên xuất sang Trung Quốc, Vinamilk cũng ký được hợp đồng xuất khẩu sữa sang Trung Đông với giá trị trên 20 triệu đô la Mỹ.
Có thể nói, chính sự thành công từ cách làm bài bản của những doanh nghiệp như Vinamilk đã đóng góp quan trọng vào mục tiêu duy trì tăng trưởng.
Thúc đẩy nền kinh tế vượt qua những khó khăn do Covid-19 gây ra.